Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam phối hợp với Hội Tư vấn Thuế Việt Nam tổ chức hội thảo lấy ý kiến doanh nghiệp về đề cương xây dựng luật quản lý thuế sửa đổi.
Theo ý kiến của đại diện một số doanh nghiệp, đề xuất đã thể hiện sự đổi mới mạnh mẽ, tích cực trong công tác quản lý thuế.
Một vấn đề mà nhiều người quan tâm trong lần đề xuất này đó là cơ quan thuế sẽ thực hiện nhiệm vụ thu các khoản bảo hiểm mang tính chất bắt buộc đối với đơn vị sử dụng lao động.
Theo ý kiến của Hiệp hội Tư vấn Thuế, hiện vấn đề này đang có nhiều ý kiến khác nhau. Tôi hiểu rằng là nếu như thu ở đây.
Cơ quan thuế chỉ làm các cái thủ tục hướng dẫn để thu hộ vào một cái tài khoản, và tài khoản đó không phải nằm trong ngân sách nhà nước, mà nó như là hiện nay nếu như tài khoản đó dùng để quỹ bảo hiểm xã hội thì cái tài khoản đó sẽ được chuyển vào để bảo hiểm xã hội quản lý. Và như vậy thay vì các cái thủ tục mà hướng dẫn hoặc là kê khai hoặc là kiểm soát thu nộp thì đang là bảo hiểm thì nó chỉ chuyển sang cơ quan thuế thôi, mà riêng chỉ có khoản thu nhập từ tiền lương tiền công thôi.
Tại vì là bảo hiểm xã hội nó rất là nhiều khoản, ví dụ là từ học sinh hoặc là từ bảo hiểm tự nguyện.
Thì cái đó cơ quan thuế không thể nào làm được, mà chỉ có thu hồi chăng nữa thì chỉ có cái phần là của các doanh nghiệp.
Với nhiều doanh nghiệp, hiện cơ quan thuế chưa đủ khả năng và cơ sở vật chất để đảm nhận trọng trách này.
Vì trong thời gian qua, cơ quan thuế vẫn chưa kiểm soát được số thuế nợ đọng.
Thì tôi đang muốn là tách hai cái đơn vị này.
Hai cái thu khác nhau, nó là cơ quan bảo hiểm xã hội phải thực hiện đúng chức năng của mình.
Quản lý của mình, thanh kiểm tra của mình để đảm bảo cái nguồn thu.
Còn cơ quan thuế thì ta thực hiện cho tốt cái nghĩa vụ thu thuế.
Thì hai cái đấy tôi nghĩ nếu như mà để một đơn vị thu.
Thì sau này rất dễ là có cái sự tranh chấp giữa hai cơ quan trong cái vấn đề là sử dụng cái nguồn thu đấy như thế nào.
Rồi đây tôi chưa biết là cải tiến cái bộ máy của cái cơ quan thuế.
Như thế nào, nhưng nếu như đánh giá trên hiện tại thì hiện nay cái phần nợ thuế cũng rất là lớn.
Và cái vấn đề mà xác định đúng nghĩa vụ thuế và nợ thuế cho từng đối tượng cũng chưa phải là vấn đề mà thật là tốt.
Vậy thì bây giờ ta kiêm cả hai cái này thì liệu có đảm bảo được hay không?
Trong lần đề xuất này, dự thảo cũng đề cập đến các nội dung như chi phí thuế.
Quản lý thuế đối với thương mại điện tử và quản lý thuế đối với doanh nghiệp có giao dịch liên kết.
Liên quan đến hành vi lách thuế.